Sẵn sàng với các tình huống xấu khi bão số 6 vào đất liền, Bộ Tư lệnh Quân khu 5 đã lập hai trạm chỉ huy tiền phương tại tỉnh Bình Định và Quảng Nam để kịp thời ứng phó giúp dân, đồng thời huy động trên 56.000 cán bộ, chiến sĩ, dân quân tự vệ, 2.300 phương tiện trên đất liền và trên 150 tàu thuyền ứng trực trên biển.
bộ tư lệnh quân khu năm đã lập hai trạm chỉ huy tiền phương tại tỉnh bình định và quảng nam để kịp thời ứng phó giúp dân đồng thời huy động trên năm mươi sáu cán bộ chiến sĩ dân quân tự vệ hai ba trăm linh phương tiện trên biển